Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết, tất cả các mẫu xét nghiệm F1, F2 của 4 ca mắc COVID-19 mới đều âm tính với SARS-CoV-2.
Như vậy, trong 3 ngày liên tiếp, thành phố Hồ Chí Minh không có ca mắc mới trong cộng đồng.
Chùm ca bệnh khởi phát từ bệnh nhân 1342 đã được ngăn chặn.
Tổng số mẫu đã lấy để xét nghiệm là 2.916 mẫu, gồm tất cả F1, F2 và số rà soát cộng đồng.
Trong đó, số mẫu đã xét nghiệm là 2.532, gồm 861 trên 861 F1, 1.400 trên 1.400 F2 và 271 trên 655 mẫu cộng đồng.
Tổng số mẫu xét nghiệm âm tính 2.528. Tất cả các mẫu F1, F2 đều xét nghiệm đã âm tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện đang chờ kết quả 384 mẫu giám sát cộng đồng gồm giáo viên và học sinh.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.361 ca.
Trong đó số ca điều trị khỏi là 1.220 ca, số ca còn đang điều trị là 106 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 17.238 người.